Tiện dừng đỗ sai quy định, trong đó các phương tiện chủ yếu bị xử lý là xe ô tô.
Và trước khi dán thông báo thì cảnh sát giao thông sẽ ghi hình hiện trạng phương tiện.
Sau đó mới tiến hành các bước xử lý theo đúng quy định.
Tính đến chiều ngày 15 tháng 12, ngày đầu tiên triển khai thực hiện dán thông báo phạt nguội lỗi dừng đỗ.
Trên các tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội, đơn vị đã xử lý 166 trường hợp xe ô tô dừng đỗ sai quy định.
Mẫu phạt nguội in trên nền vàng chịu được nước và mưa nắng.
Trên phiếu phạt có ghi đầy đủ thông tin ngày giờ vi phạm và.
Của cơ quan chức năng để chủ phương tiện liên hệ.
Sau 2 ngày nếu chủ xe không đến làm việc, cảnh sát giao thông sẽ có những biện pháp mạnh hơn.
Buộc lái xe phải chấp hành như gửi thông báo đến tất cả các đội quản lý địa bàn.
Phát hiện xử lý khi phương tiện lưu thông trên đường.
Tổng kết 10 ngày ra quân xử lý phương tiện dừng đỗ trái phép.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã phát hiện và xử lý gần 2.000 trường hợp.
Đây là những trường hợp vi phạm có ảnh hưởng trực tiếp tới việc tham gia giao thông của các phương tiện khác trên đường.
Thưa quý vị, sự vô cảm khi bắt gặp người bị tai nạn giao thông không phải là hiếm gặp.
Nhưng trường hợp sau đây sẽ một lần nữa cho quý vị thấy hậu quả của sự vô cảm khi tham gia giao thông sẽ nghiêm trọng tới mức nào.
Theo hình ảnh từ camera an ninh của người dân ghi lại.
Thì vào khoảng 22 h ngày 11 tháng 12, một người đàn ông điều khiển xe máy trên đường hướng từ Bình Dương đi tỉnh Bình Phước.
Khi đi đến đoạn thuộc.
Xã Vĩnh Hòa, huyện Phú Giáo thì bất ngờ ngã xuống đường nằm bất động.
Lúc này, nhiều người chạy xe máy ngang qua phát hiện nạn nhân nằm giữa đường nhưng chỉ giảm tốc độ rồi bỏ đi.
Khoảng một phút sau, một chiếc xe khách lao tới không nhìn thấy đã cán qua người nạn nhân.
Kéo lê đi một đoạn khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra.